Ngày 20 tháng 4, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội đã họp trực tuyến.
Tại phiên họp, ông Ngô Văn Quý, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, nếu tình hình dịch bệnh tốt lên.
Trong nửa đầu tháng 5, thành phố có thể sẽ cho học sinh đi học trở lại.
Ông Ngô Văn Quý yêu cầu các đơn vị cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 16 đến ngày 22 tháng 4.
Và cho biết mặc dù thành phố đã điều chỉnh kế hoạch năm học, nhưng nếu hội tụ điều kiện cần và đủ.
Thành phố triển khai cho học sinh đi học trở lại vào nửa đầu tháng 5 năm 2020.
Tại phiên họp, trước tình trạng một số người dân ra đường không đeo khẩu trang.
Nhiều cửa hàng không thiết yếu mở cửa trở lại trong thời gian cách ly xã hội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung yêu cầu cần xử phạt nghiêm các trường hợp này.
Ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết đến ngày 22 tháng 4, Hà Nội nếu không phát hiện thêm trường hợp dương tính nào.
Thành phố sẽ nới lỏng nhưng chắc chắn không gỡ hết lệnh cách ly xã hội.
Đặc biệt là nơi có nguy cơ cao như Mê Linh, Thường Tín.
Tới đây, thành phố sẽ tiếp tục triển khai test nhanh COVID-19 tại một số chợ đầu mối như Minh Khai, Phùng Khoang.
Để đánh giá nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng khuyến khích những trường hợp dương tính sau khi được điều trị.
Âm tính và ra viện thì khi trở về nhà nên cách ly trong 30 ngày.